Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 29 tháng 7, nhiều người lưu thông qua cầu Rạch Miễu đã chứng kiến các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang.
Bao vây và trấn áp hàng chục đối tượng đi trên 6 xe du lịch.
Vụ việc xảy ra vào lúc 1 giờ 20 phút trên cầu Rạch Miễu, đoạn qua phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Thấy lực lượng công an, nhiều người trên xe ô tô bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng làm nhiệm vụ cùng dân phòng vây bắt tại chỗ.
Tại hiện trường, công an tỉnh Tiền Giang tạm giữ hơn 30 đối tượng đi trên 5 xe du lịch 4 chỗ và một xe 7 chỗ.
Qua khám xét 6 xe du lịch, công an tỉnh Tiền Giang đã thu giữ 4 khẩu súng, áo chống đạn, dao bấm, bình xịt hơi cay.
Bước đầu nhóm này khai nhận vừa đến một huyện ở Tiền Giang giải quyết mâu thuẫn, trên đường về Bến Tre thì bị.